Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh có hơn 4.400 thanh niên ưu tú lên đường nhập ngũ, trong đó có hơn 3.800 thanh niên.
Thực hiện nghĩa vụ quân sự và hơn 600 thanh niên thực hiện nghĩa vụ công an. Chất lượng thanh niên.
Nhập ngũ năm nay được bảo đảm cả về sức khỏe, tỷ lệ đảng viên và trình độ học vấn. Tất cả thanh.
Niên đều ý thức rõ trách nhiệm và nghĩa vụ của mình, quyết tâm thực hiện tốt các nhiệm vụ trong.
Thời gian tại ngũ, xứng đáng trở thành người chiến sĩ của quân đội nhân dân, công an nhân dân Việt Nam.
Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Nghệ An, năm 2020, toàn tỉnh có hơn 3.100 công dân lên đường.
Nhập ngũ. Trong số 3.100 công dân nhập ngũ, có 4 đảng viên, 644 công dân là đồng bào dân tộc ít người.
Và 173 công dân là đồng bào có đạo, 28 công dân đã có vợ, 146 công dân thuộc hộ nghèo. Cũng trong số.
Này có 1.120 công dân đã được bồi dưỡng đối tượng Đảng. Đúng 7 giờ 30 phút sáng nay, hơn.
Một thanh niên thuộc 13 huyện thị thành ở Hà Tĩnh đã háo hức lên đường nhập ngũ năm 2020.
Hơn 1.000 tân binh của Hà Tĩnh được biên chế về các đơn vị gồm Sư đoàn 324, Sư đoàn 968.
Lữ đoàn 16, Quân khu 4, Bộ Tham mưu Quân khu 4, Biên phòng Hà Tĩnh.
Cũng trong sáng nay, tại tất cả 10 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Bình Thuận đã đồng loạt tổ.
Chức lễ giao nhận quân năm 2020. Năm 2020, tỉnh Bình Thuận giao hơn 1.300 quân cho các đơn vị quân đội.
Đáp ứng đủ số lượng và các yêu cầu của trên giao.
Cùng với các địa phương trong cả nước, năm nay tỉnh Đồng Nai có hơn 2.750 thanh niên lên đường nhập ngũ.
Được phân bố về 19 đơn vị trực thuộc Bộ Quốc phòng, Quân khu 7 và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Trong đó có hơn 36% tốt nghiệp trung học phổ thông, tăng 1,72% so với năm 2019.